Trước những thiệt hại do mưa lũ gây ra tại tỉnh Quảng Bình.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định xuất cấp cho tỉnh này 1.000 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia.
Tấn gạo được vận chuyển giao gạo tại trung tâm huyện thị xã theo kế hoạch phân bổ của Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình.
Thời hạn thực hiện đến hết ngày 20 tháng 9 năm 2015.
Căn cứ vào tình hình thực tế, điều kiện sống của từng địa phương.
Quảng Bình đang thực hiện cấp phát số gạo này cho người dân khắc phục hậu quả mưa lũ.
Đặc biệt là ưu tiên cho các xã vùng biên, vùng bị nước lũ chia cắt, cô lập.
Các hộ gia đình có nguy cơ thiếu đói, đứt bữa.
Bình quân thì mỗi khẩu 15 kg gạo một tháng và liên tục trong vòng 3 tháng.